Tòa án nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ khánh thành trụ sở làm việc mới.
Tại địa chỉ đường 57 phường Cát Lái, quận 2, thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Cùng đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao tham dự buổi lễ.
Việc trụ sở mới của Tòa án Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh được đầu tư xây dựng và đến nay đã hoàn thành.
Thể hiện sự quan tâm đặc biệt của Đảng và Nhà nước đối với hệ thống tư pháp nói chung và ngành tòa án nói riêng.
Cụ thể hóa nghị quyết số 49 của Bộ Chính trị về chiến lược cải cách tư pháp đến năm 2020 và hiến pháp năm 2013.
Suốt một thời gian dài, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh phải chia sẻ nơi làm việc với vụ công tác phía Nam Tòa án Nhân dân tối cao.
Chia sẻ phòng xét xử với Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhận thấy sự khó khăn và sự đòi hỏi cấp thiết về một trụ sở làm việc hiện đại, đáp ứng yêu cầu cải cách tư pháp.
Ngày 23 tháng 9 năm 2013, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao đã phê duyệt dự án đầu tư xây dựng mới trụ sở làm việc của Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh.
Công trình trụ sở làm việc mới của Tòa án Nhân dân cấp cao tại Tp Hcm có quy mô 6 tầng nổi và một tầng hầm.
Thuộc công trình trụ sở cấp 1 với trang thiết bị hiện đại gồm hệ thống camera, âm thanh, internet, hệ thống báo cháy và chữa cháy tự động.
Công trình có tổng vốn đầu tư là 430 tỷ đồng.